Đoàn công tác của Ủy ban Thường vụ Quốc hội do Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc tại tỉnh Bình Phước và dự phiên khai mạc kỳ họp thứ 12 Hội đồng Nhân dân tỉnh Bình Phước khóa 9.
Tại buổi làm việc, Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao sự đồng lòng đoàn kết của cả hệ thống chính trị, doanh nghiệp và nhân dân tỉnh Bình Phước.
Đã vượt qua những khó khăn thách thức, thực hiện tốt cùng lúc hai mục tiêu, vừa quyết liệt phòng chống dịch COVID-19.
Vừa duy trì và phát triển hoạt động kinh tế xã hội. Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao sự tăng trưởng GRDP của tỉnh đạt 5,7.
Thuộc nhóm tỉnh có tốc độ tăng trưởng cao và cao hơn mức tăng trưởng hơn 1,8% của cả nước.
Các chính sách an sinh xã hội, giảm nghèo được quan tâm, Ubnd tỉnh cần có giải pháp thiết thực, hiệu quả.
Để sớm phục hồi sản xuất kinh doanh, phát triển kinh tế, bảo đảm an sinh xã hội, việc làm, đời sống của người dân.
Đi đôi với công tác phòng chống kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.